Hơn 85% diện tích đất nông nghiệp bị ảnh hưởng, hàng chục hecta rừng phòng hộ ven biển biến mất hàng năm.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của hơn 700 hộ dân.
Đó là thực tế của tình trạng nước biển xâm thực gây xói lở cho 4 km bờ biển ở xã Vinh Hải, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sống ở vùng đất này đã gần cả cuộc đời, nhưng ông Nguyễn Văn Con vẫn chưa bao giờ thấy tình trạng biển xâm thực làm mất bãi biển nhiều như những năm gần đây.
Ông cho biết chỉ trong vòng 10 năm trở lại đây, cả trăm mét theo chiều dài bãi biển này đã bị mất.
Nước biển ăn sâu vào đất liền, tràn cả vào ruộng lúa người dân nơi đây.
không chỉ ảnh hưởng đến các hộ nông dân trong những năm qua

Qua 4 km chiều dài bãi biển của xã Vĩnh Hải bị xâm thực gây xói lở cũng đã làm cho các hộ dân kinh doanh ven biển cũng bị ảnh hưởng.
Nước biển xâm thực đã làm những hàng quán phải dần lùi sâu vào đất liền.
Có những hộ phải rời quán tới lần thứ tư trong 10 năm qua.
nước biển ăn sâu vào đất liền tràn cả vào ruộng lúa người dân nơi đây
Rồi đó.

Cứ đem lưng vô rửa, lấy lưng lấy vô nhiều lắm.
Làm mất hàng chục hectare rừng phòng hộ, ảnh hưởng đến 85% diện tích đất sản xuất nông nghiệp của người dân.
Và trực tiếp ảnh hưởng đến đời sống của hơn 700 hộ dân ven biển.
Mặc dù địa phương đã từng nỗ lực xây kè khẩn cấp chống xâm thực, nhưng kè vẫn chỉ có tính tạm thời. Tháng này là bắt đầu là biển đồ nó xâm phạm ớn quá. Chứ ước gì mà có nhà nước đồ và kè đất cho cái dân họ tại cái mấy tháng này cũng là mưa gió không khí lạnh đồn.
Để đối phó, nhiều hộ dân đã phải dùng cọc tre và bao tải cát để chằng chống và ngăn xói lở.
Nhưng đó cũng chỉ là tạm thời.
Nỗi lo biển xâm thực ăn sâu vào đất liền vẫn còn đó theo mỗi mùa mưa bão.
Nếu không có những giải pháp ngăn xói lở, rất có thể bãi biển này biến mất trong thời gian không xa.